Thưa quý vị, sáng nay, mùng 5 tháng 9, trên khắp mọi miền Tổ quốc, học sinh nô nức đến trường dự lễ khai giảng.
hơn hai mươi hai triệu học sinh trên cả nước đã chính thức bước vào năm học mới hai nghìn mười ba hai nghìn hai mươi bốn
Và đây là năm học thứ tư ngành giáo dục thực hiện đổi mới căn bản và toàn diện giáo dục ở bậc phổ thông và đại học.
Thế nhưng trong niềm hân hoan của buổi lễ khai giảng sáng nay thì một sự cố đã xảy ra.
Tại trường tiểu học Yên Phú, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Đã khiến cho 7 học sinh phải nhập viện cấp cứu khi chùm bóng bay phát nổ.
Để trang trí cho buổi lễ, các thầy cô trong trường tiểu học Yên Phú, huyện Yên Định đã chuẩn bị một số chùm bóng bay nhiều màu sắc.
Sau buổi lễ, các thầy cô cầm chùm bóng bay khoảng 20 quả chuẩn bị cắt dây thả lên trời.
Lúc này một số học sinh và phụ huynh đã chạy vào để giành bóng thì bất ngờ nhiều tiếng nổ vang lên.
Sân trường trở nên nhốn nháo, học sinh la hét sợ hãi.
Bảy học sinh bị bỏng.
Đã được đến bệnh viện đa khoa Yên Định cấp cứu, chữa trị vết bỏng.
Theo thông tin từ bệnh viện, sức khỏe và tâm lý các em học sinh đã tạm ổn định.
Mức độ vết bỏng không quá nghiêm trọng.
Nhà chức trách cho hay bước đầu xác định nguyên nhân vụ việc là do một phụ huynh hút thuốc lá.
Vô tình lửa từ điếu thuốc châm vào khiến nhiều quả bóng bay.